Để tiếp sức cho đội cứu nạn cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 2.
Các lực lượng chi viện của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội cũng nhanh chóng đến hiện trường.
Nạn nhân đầu tiên được phát hiện trong tình trạng đất đá bê tông đè lên.
Tuy không bị nguy hiểm đến tính mạng nhưng đã đuối sức.
Lực lượng cứu nạn đã nhanh chóng đưa nạn nhân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Một nạn nhân khác cũng được phát hiện trong tình trạng bị gạch đá vôi vữa đè lên người.
Rất may, người bị nạn ở khu vực dễ tìm kiếm.
Nên lực lượng cứu nạn đã tiếp cận được nhanh chóng để đưa ra ngoài.
Trời đã dần sáng.
Nhưng vẫn còn có ít nhất 4 nạn nhân bị vùi trong đống đất đổ nát.
Bởi vậy, nhiệm vụ của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ lại càng thêm nặng nề.
Trong quá trình tìm kiếm thì chúng tôi đã phải sử dụng chân tay, không phải sử dụng máy móc.
Vì máy móc này nó là thiết bị nặng rồi.
Nếu mà sử dụng thì có thể là xảy ra tai nạn thứ cấp.
Ảnh hưởng đến người bị nạn cũng như cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn.
Thì chúng tôi đã phải dùng hết chân tay, dùng chân tay để đưa các gọi như là các gạch vụn, những cát sỏi từ trong ảnh hưởng đến nạn nhân thì để đưa ra ngoài.
Mỗi xô đất đá được chuyển ra ngoài là thêm chút hy vọng tiếp cận với các nạn nhân còn lại.
Một nạn nhân được lực lượng cứu nạn cứu hộ tìm thấy.
Thì bị kẹt cứng giữa bê tông và rất nhiều gạch đá dưới sâu đống đổ nát.
Gặp được các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ.
Nhưng sự tuyệt vọng, thất thần vẫn còn nguyên trên gương mặt của nạn nhân.
Cái chân bên kia vẫn sâu thế cơ. Choãi thì choãi bên đằng kia. Chỉ là nó sãi xuống không? Nhưng mà người ta hơi tê. Người ta hơi tê.
Chân rồi đúng không? Không cảm giác được cái chân kia rồi. Mất cảm giác kia.
nhưng mà người ta hơi tê đã hơi tê chân đó không không
không cảm giác được cái chân kia

Thì nó gãy làm đôi, nó đâm vào bụng.
Nạn nhân cũng bị cũng tương đối nặng.
Máu lúc ấy ra rất nhiều và nạn nhân bảo là không thể cử động được.
Trong khi đó ở vòng ngoài, các lực lượng tham gia cứu hộ cũng tích cực.
Hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có mặt tại hiện trường.
Từng phút ngóng đợi tin tức từ các chiến sĩ cứu nạn vòng trong.

nạn nhân cũng bị tương đối nặng và không thể cử động được
Các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ đã đào bới.
Gỡ chướng ngại vật ra khỏi một phần cơ thể của một nạn nhân.
Nhưng nửa còn lại vẫn còn bị mắc kẹt.
Tiếp tục khẩn trương mà cẩn trọng.
Cuối cùng đã đưa được nạn nhân ra ngoài.
Nạn nhân Bùi Thị Thoa bị vùi lấp.
Và bị một mảng bê tông đè lên cơ thể.
Các chiến sĩ cứu nạn tiếp cận được cô gái.
Sau quá trình tích cực đào bới.
Nhắm mắt vào, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Tốt lắm. Đỡ coi khó chịu.
Cố lên. Bình tĩnh nha, cứ bình tĩnh, cố lên.
Anh sẽ ở bên này. Rồi rồi, có vẻ hơi đau một tí đấy.
Trong tình huống đó thì mái tóc của cô gái đó thì.
Bị các cấu kiện bê tông sập đổ.
Và gây trở ngại cho chúng tôi.
Khi muốn nhanh chóng nhất đưa cô gái đó ra ngoài.
Thì chúng tôi đã bàn bạc với nhau.
Có những lúc mà chúng tôi đã đưa ra tình huống.
Đó là phải cắt mái tóc của cô gái đi.
Để đưa được cô gái ra sớm nhất.
Nhưng bàn bạc đi bàn bạc lại.
Chúng tôi cũng suy nghĩ cho.
Mái tóc của người con gái.
Con gái rất quý.
Thế nên chúng tôi đã cố gắng để gỡ.
Cô gái trẻ mới tuổi đôi mươi.
Bị chôn vùi trong đống đổ nát.
Tưởng đã chạm đến kiệt cùng tuyệt vọng của bóng tối.
Của sự cận kề cái chết.
Đấy, em nằm hẳn xuống.
Rồi rồi rồi rồi.
Rồi rồi rồi rồi. Rồi rồi.
Không sao, không sao rồi. 1, 2, 3. Rồi.
Nhưng lúc này đây.
Cô đã cảm nhận được ánh sáng của sự sống.
Có lẽ ít ai hiểu.
Sự kiên nhẫn, cẩn trọng, tỉ mỉ.
Mà khẩn trương.
Bởi sự hết lòng vì nhiệm vụ.
Bởi trách nhiệm và tình người của các chiến sĩ.
Cứu nạn cứu hộ.
Trong tình huống cứu nạn vụ sập ngôi nhà số 43.
Phố Cửa Bắc.
Hơn ai hết.
Các anh luôn sốt sắng.
để đưa nạn nhân ra.
Ngoài toàn vẹn nhất có thể.
Với sự cố gắng không mệt mỏi.
Của lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Đã cứu được 6 trong tổng số 8 nạn nhân.
Trong vụ sập nhà số 43 Cửa Bắc.
Cuộc vật lộn để giành giật sự sống với tử thần.
Trong vòng 8 giờ đồng hồ.
Đã kết thúc.
Những buổi trao đổi nghiệp vụ chuyên môn.
Về cứu nạn cứu hộ.
Những buổi tập luyện trên thao trường.
Cùng với thực tế chiến đấu.
Chính là những bài học tôi rèn nghiệp vụ.
Lý trí, tinh thần hết lòng.
Vì nhân dân phục vụ.
Của những người lính phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Sau thời gian dài điều trị do bê tông đè lên.
Gây thương tích nặng ở chân.
Nạn nhân Bùi Thị Thoa đã dần dần bình phục.
Sau biến cố vụ sập nhà số 43 Cửa Bắc.
Hình ảnh còn lưu mãi trong ký ức của cô.
Là những người chiến sĩ cứu nạn.
Đã cận kề bên Thoa.
Để đưa cô từ cõi chết trở về.
Giữ cho cô mái tóc dài vẹn nguyên.
Của người con gái.
Ở tuổi đôi mươi.
Cô gái ấy còn nhiều ước mơ.
Còn nhiều niềm tin.
Về những điều tốt đẹp xung quanh mình.